Tỉnh Yên Bái luôn quan tâm đến công tác luân chuyển cán bộ, củng cố, nâng cao chất lượng hoạt động của hệ thống chính trị, hỗ trợ đội ngũ cán bộ trưởng thành hơn.
Qua hoạt động thực tiễn, kết cấu hạ tầng nông thôn và đời sống của người dân đã có thay đổi mạnh mẽ, kinh tế nông thôn phát triển theo chiều hướng tích cực, ghi nhận tại tỉnh Yên Bái.
Năm 2017, đồng chí Phí Hùng Sơn, nguyên Phó Thủ trưởng Cơ quan Tổ chức Nội vụ, được luân chuyển làm Bí thư Đảng ủy xã Hoàng Thắng, nơi có điều kiện kinh tế, xã hội còn nhiều khó khăn của tỉnh Yên Bái.
Trong thời gian ngắn, đồng chí đã nhanh chóng thực hiện nhiệm vụ mới, ngoài việc tổ chức củng cố, kiện toàn, sắp xếp lại đội ngũ cán bộ hợp lý, chấn chỉnh lề lối, tác phong làm việc của đội ngũ cán bộ, công chức, nhất là khi tiếp xúc với người dân.